Xã Nậm Khắt được chọn là xã điểm xây dựng nông thôn mới của huyện vùng cao Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Sau 5 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới, Nậm Khắt đã hoàn thành 9 trên 19 tiêu chí.
Tuy nhiên, để trở thành xã nông thôn mới vùng cao đầu tiên của tỉnh Yên Bái.
Thì Nậm Khắt cần có những giải pháp phù hợp cũng như có sự đầu tư đúng hướng.
Gia đình bà Khang Thị Máy ở bản Xua Lông có 5 nhân khẩu thuộc diện hộ nghèo nhiều năm nay.
Thu nhập của gia đình chỉ trông chờ vào trồng lúa, nhưng do điều kiện thời tiết nên 7.000 m2 ruộng của gia đình bà Máy cũng chỉ trồng được một vụ.
Còn chăn nuôi cũng chỉ đủ phục vụ nhu cầu của gia đình.
Để thoát nghèo, gia đình mình mong muốn nhà nước kéo cho điện lưới, xây dựng công trình nước hợp vệ sinh để sử dụng.
Trong sản xuất thì cần xây dựng công trình thủy lợi có nước để trồng trọt, vì vào mùa khô thiếu nước nên lúa chỉ trồng được một vụ.
Bên cạnh đó, nhà nước cũng cần hỗ trợ giống, phân bón.
Hướng dẫn cách làm ăn để những hộ nghèo như gia đình mình thoát nghèo.
Trong 9 trên 19 tiêu chí đã hoàn thành, thì hầu hết các tiêu chí này thuộc diện những tiêu chí đã có sự đầu tư của nhà nước.
Về xây dựng cơ sở hạ tầng, về đào tạo nhân lực trong nhiều năm.
Còn đối với 10 tiêu chí chưa hoàn thành thì đòi hỏi chính người dân cùng Đảng bộ, chính quyền xã nỗ lực, nhận thức rõ trách nhiệm để phấn đấu hoàn thành.
Quá trình thực hiện thì chúng tôi thấy rằng là có một số những cái tồn tại khó khăn như sau.
Tính trông chờ ỷ lại của người dân cũng còn nặng nề.
Cái khó khăn nữa đó là một cái xã vùng xa vùng sâu, cái điều kiện kinh tế xã hội còn rất là nghèo nàn.
Được chọn là xã điểm về xây dựng nông thôn mới nên trong những năm qua, Nậm Khắt đã được đầu tư nhiều nguồn vốn lồng ghép để xây dựng hạ tầng.
Tuy nhiên, để có thể giải quyết được những khó khăn, góp phần hoàn thành 10 tiêu chí còn lại.
Thì huyện Mù Cang Chải cũng đang xây dựng kế hoạch cụ thể để giúp đỡ xã.
Tôi cũng xác định là phải đẩy mạnh về chuyển đổi cơ cấu cây trồng, vật nuôi theo hướng sản xuất hàng hóa.
Phát huy cái tiềm năng lợi thế của Nậm Khắt.
Hiện nay trong cái hướng thì trong cái chỉ tiêu phát triển đông xuân ấy, thì xã Nậm Khắt thì do đặc thù là cái địa hình và thời tiết rất là lạnh.
Nên là cái diện tích lúa đông xuân thì chỉ duy trì khoảng độ 7 đến 80.
Cái phần diện tích còn lại trên tổng số 400 hectare thì là đang.
Lựa chọn một số những cây trồng mới, ví dụ như cây cải dầu, cây khoai tây, cây lúa mì và một số cây rau màu khác.
Là xã vùng cao khó khăn, với những giải pháp căn cơ cho từng tiêu chí.
Cộng với sự quyết tâm đồng thuận của nhân dân và cấp ủy chính quyền từ huyện đến xã.
Nậm Khắt từng bước tháo gỡ khó khăn để hoàn thành 19 tiêu chí.
Để trở thành xã nông thôn mới vùng cao đầu tiên của Yên Bái.